Người. Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử Lê Thanh Ngân về tội giết người. Theo cáo trạng, vào tối ngày 5 tháng 11 năm 2019, sau khi uống rượu, Lê Thanh Ngân và Đặng Văn Thông cùng với nhóm bạn đến quán karaoke thuộc xã Châu Lăng, huyện Tri Tôn tiếp tục uống bia.
Trong lúc tính tiền, Ngân và Thông xảy ra mâu thuẫn vì cho rằng Ngân hùn tiền thanh toán không đều.
Hai bên dẫn đến đánh nhau và được mọi người can ngăn.
Đến khoảng 23 h 30 phút cùng ngày, Ngân mua bia và mời Thông cùng mọi người về nhà nhậu tiếp.
Tại đây Thông và Ngân tiếp tục xảy ra ẩu đả.
Ngân đã dùng dao đâm liên tiếp vào người Thông khiến Thông ngã gục tại chỗ.
Sau đó Thông được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Ngay sau khi gây án, Ngân đã đến công an xã Lương Phi đầu thú.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Thanh Ngân 17 năm tù giam và có trách nhiệm bồi thường cho đại diện hợp pháp của người bị hại số tiền 149 triệu đồng.
Là người đứng đầu công ty cổ phần du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, ông Trần Tuấn Việt, 58 tuổi, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị.
kiêm tổng giám đốc công ty của hội đồng quản trị
Phần du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã gây thiệt hại cho nhà nước 11 tỷ đồng.
Sáng nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tống đạt quyết định khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Trần Tuấn Việt về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng thời gian từ năm 2012 đến năm 2013, ông Việt đã có nhiều sai phạm gây thiệt hại tài sản nhà nước với số tiền gần 11 tỷ đồng.
Chi kinh phí chuyển nhượng tài sản, lợi thế, quyền thuê đất giữa Công ty Cổ phần Du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với Công ty Cổ phần Xây lắp và Địa ốc Vũng Tàu không đúng quy định, gây thiệt hại hơn 3,26 tỷ đồng.
Nhận chuyển nhượng 70% cổ phần của công ty trách nhiệm hữu hạn Samay Trading Development và thương hiệu Sammy gây thiệt hại tài sản nhà nước gần 7,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, ông Trần Tuấn Việt đã ký duyệt của ông Nguyễn Văn Mẫn, phó giám đốc khách sạn Sami Đà Lạt tạm ứng tiền.
Để xin cấp phép dịch vụ trò chơi có thưởng tại khách sạn Sammy Đà Lạt khi không có kế hoạch, phương án, khoản chi, đối tượng hợp tác, gây thiệt hại tài sản nhà nước hơn 400 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, dòng dã hơn một tháng trời tung nhiều lượt trinh sát xác minh tại nhiều tỉnh thành phố, dựng lên nhiều đối tượng khả nghi.
Cuối cùng, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đã.
Tìm ra kẻ đánh thuốc mê để cướp tài sản của một hành khách đi trên chuyến xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Đà Lạt vào đêm ngày 9 tháng 12 năm 2000.
Đó là một ông già 63 tuổi và đã có tới 6 tiền án.
Rạng sáng ngày 10 tháng 12 năm 2019, hành khách trên chuyến xe của nhà xe Phương Trang từ bến xe miền Đông thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Đà Lạt đã xuống hết.
Nhưng ông Hồ Văn Thành, 64 tuổi, ở huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn mê mệt ngủ mặc trong mọi người lay gọi.
Ông Thạnh sau đó được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng cấp cứu và xác định ông bị đánh thuốc mê. Tôi về Đà Lạt trước, tôi mua vé trước, rồi bắt đầu cái tối cái ra xe thì tình cờ gặp ổng thôi. Về dừng chân cái tôi mới bỏ 4 viên thuốc.
Sẵn rồi tôi bỏ vô luôn nước yến rồi tôi mời ổng uống. Về tới Đà Lạt á, thì kêu khách xuống rồi, rồi tôi xuống rồi tôi lột ổng là 5 chỉ vàng. Sau khi tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đã lập chuyên án để đấu tranh.
Đến ngày 17 tháng 1 năm 2020, xác định Lê Văn Bắc, 63 tuổi, đang trú tại một kiosk cho thuê ở khu công nghiệp Mỹ Phước 1, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương là thủ phạm của vụ cướp.
Trinh sát đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và sau đó là lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Bắc.
Khám xét nơi ở của Bắc, lực lượng công an thu được.
Nhiều tăng vật là tiền, nhẫn, dây chuyền vàng, ví tiền và cả những viên thuốc ngủ Seduxen.
Bắc khai nhận tối ngày 9 tháng 12, đối tượng mua vé của nhà xe Phương Trang từ bến xe miền Đông thành phố Hồ Chí Minh đi thành phố Đà Lạt.
Thấy ông Thành có đeo chiếc nhẫn vàng to, Bắc bí mật nghiền nát 4 viên thuốc ngủ, lựa thời cơ làm quen rồi mời ông Thành uống lon nước yến có thuốc ngủ.
Đến bến xe Đà Lạt, lợi dụng ông Thành mê man, Bắc đã lấy chiếc nhẫn rồi đón xe về lại bến xe miền Đông.
Là kẻ đi tù từ năm 19 tuổi nên Bắc có nhiều chiêu để đối phó với cơ quan công an.
Bắt được kẻ chuyên đánh thuốc mê để cướp tài sản trên xe khách.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng không chỉ lập công xuất sắc mà còn thêm lời cảnh báo đến mọi người.
phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh lâm đồng hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội
Khách chở vượt quá số người quy định khi lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn Đồng Nai. Cụ thể, vào khoảng 21 giờ ngày 19 tháng 1, tổ tuần tra cảnh sát giao thông kiểm tra xe ô tô khách mang biển số 51B.
Lưu thông theo hướng Nam Bắc do Nguyễn Văn Nghĩa trú tại tỉnh Nghệ An điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe chỉ có 40 chỗ ngồi nhưng chở tới 82 người.
Lái xe Nghĩa không xuất trình được giấy phép lái xe và hợp đồng vận chuyển hành khách.
Cùng thời điểm này, Công an tỉnh Đồng Nai còn phát hiện xe ô tô khách mang biển số 74B004.
Do Hoàng Quỳnh trú tại tỉnh Quảng Trị điều khiển, lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Chở khách vượt quá 34 người so với quy định.
Xe gắn thêm giường nằm không đúng thiết kế và chở hành lý hàng hóa vượt quá kích thước xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời buộc hạ tải đối với hai xe vi phạm, bố trí xe khác đưa hành khách tiếp tục hành trình về quê đón Tết.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ba Đình, Hà Nội.
Đang thụ lý giải quyết vụ tài xế tử vong trên xe ghế ngồi của xe tang lễ trên phố Đào Tấn.
Theo thông tin ban đầu, một người dân cho biết vào buổi sáng cùng ngày.
Người dân phát hiện tài xế tử vong trên ghế lái ô tô của xe tang lễ loại 29 chỗ.
Mang biển số 29B 84409 trước cửa ngân hàng Sài Gòn trên phố Đào Tấn.
Được biết xe ô tô này là của công ty cổ phần vận tải dịch vụ và thương mại du lịch Nhật Linh.
Qua xác minh được biết nạn nhân là Phạm Phi Long.
Trú tại Đội Cấn, Liễu Giai, Ba Đình, Hà Nội.
Cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Tiếp theo là tiểu mục lệnh truy nã.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tống Duy.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nội, xã Thanh Liệt, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 4 cm dưới đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội gây rối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Lý Sơn Đông, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tổ 4.
Đường Kim Quan, phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 1 cm trước cánh mũi trái.
Còn về tội cố ý làm hư hỏng tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hán Mạnh Vũ.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Văn Lương, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, cao 1m63 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.